Sau thành công của tác phẩm Cha cõng con vào năm 2017, đầu năm 2019, đạo diễn Lương Đình Dũng lại tiếp tục thu hút sự chú ý của công chúng yêu điện ảnh.
Thông qua dự án mang tên Thành phố Ngủ Gật.
Ngay trước khi ra mắt, bộ phim đã được lựa chọn để giới thiệu tại khuôn khổ Liên hoan phim quốc tế Black Night Thailand lần thứ 22.
Một trong những diễn đàn điện ảnh phát triển nhanh và lớn nhất khu vực Bắc Âu.
Thành phố Ngủ Gật là bộ phim thứ hai của đạo diễn Lương Đình Dũng, xoay quanh nhân vật Tảo.
Một thanh niên làm nghề cắt tiết gà sống trong khu nhà cũ gần như bỏ hoang.
Bất ngờ có cuộc gặp gỡ với một nhóm đàn ông cùng người phụ nữ lạ, khiến mọi thứ bỗng bị xáo trộn và trở nên phức tạp.
Với sự đầu tư kinh phí thấp, nhưng đạo diễn cho biết anh hoàn toàn không làm phim một cách dễ dãi.
10 năm để cho ra một kịch bản, hàng tháng trời cho sự lựa chọn diễn viên.
Đó là cách Lương Đình Dũng chăm chút đứa con tinh thần của mình ngay từ khi nó chưa ra đời.
chứa đựng tâm huyết của đạo diễn cùng với các bạn
Ekip Thành phố Ngủ Gật đã được xác định sẽ đưa đi giới thiệu và tham dự tại một số liên hoan phim quốc tế uy tín.
Từ thành công của Cha Cõng Con, theo đạo diễn Lương Đình Dũng.
Đây là bước đi hiệu quả để quảng bá đứa con tinh thần của mình ra thế giới.
Đồng thời là thước đo chính xác cho sự thành công của bộ phim.
Đối với thành phố Ngủ Gật thì tôi đặt mục tiêu rõ ràng là đi thi, là tôi sẽ chọn những liên hoan mà có thể khẳng định được rằng nó giúp cho tôi có cái cơ hội va chạm với những cái nhà sản xuất lớn hơn, những cái nhà làm phim lớn hơn, và nó giúp cho cá nhân vươn lên cao hơn. Chúng ta ở trong cái liên hoan phim thì chúng ta sẽ quảng bá rẻ nhất có thể.
Sau khi tham dự liên hoan phim quốc tế Black Night Talent.
Lần thứ 22, Thành phố Ngủ Gật dự kiến sẽ ra mắt công chúng cả nước vào tháng 6 năm 2019.
Tiếp sau đó, 578 dự án điện ảnh về đề tài ấu dâm.
Một trong những vấn nạn nhức nhối đang thu hút sự quan tâm và lên án của dư luận.
cũng được Lương Đình Dũng dự kiến bấm máy vào tháng 10 năm 2019 tới đây với kinh phí khoảng 60 tỷ đồng.